2 ngày qua, bức ảnh năm thanh niên mặc đồ bảo hộ khoác vai nhau ngồi trên thùng xe bán tải giữa cơn mưa nặng hạt của Sài Gòn.
Đã tạo ra sự xúc động mạnh mẽ trong nhiều người trên mạng xã hội.
Năm chàng trai là thành viên của nhóm 75 người trong đội thanh niên tình nguyện thực hiện nhiệm vụ phun khử khuẩn.
Cho các khu vực trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Một ngày thì tụi em bắt đầu từ lúc 9 giờ thì anh em sẽ tập trung tại điểm tập kết là nhà văn hóa thanh niên.
Rồi sau đó tụi em sẽ phân chia ra tất cả các khu vực mà tâm dịch.
Ví dụ như trưa thì các anh em là sẽ gắng phun cho hết tất cả các điểm nóng của ngày buổi sáng.
Trưa anh em sẽ nghỉ trưa, rồi sau đó rồi chiều sẽ tiến hành phun tiếp.
Đang di chuyển sang địa bàn khác để phun khử khuẩn thì mưa lớn bất chợt ập đến.
Cabin chật lại phải để chỗ cho hóa chất và máy phun khử khuẩn.
Năm thanh niên đã khoác vai nhau để đỡ đi cảm giác lạnh do gió mạnh và che mưa cho thành viên nhỏ tuổi đi cùng.
Tại vì hôm qua là tụi em từ vùng dịch này chuyển sang vùng dịch khác á.
Để thực hiện nhiệm vụ. Do trời mưa lớn, trên xe thì là chất nhiều hàng hóa, hóa chất với lại máy phun dung dịch.
Ở giữa tụi em là vừa có một bé gái là trong đoàn.
Với lại anh em á là phải che chở cho bé đó, với lại do ngoài trời mưa lớn.
Tụi em á, người có hóa chất với lại từ vùng dịch đó không có được vô capo xe ngồi.
Hiện tại thì nhóm tụi em có tổng cộng là 75 người.
Mỗi người một công việc khác nhau trước dịch.
nhưng khi sài gòn
Sài Gòn gặp khó khăn, họ đã tình nguyện lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Nhiều em nhà xa, không có chỗ ngủ đã phải tá túc lại ngay tại các điểm trực.
Vác trên vai những bình xịt khử khuẩn nặng gần cả nửa tạ suốt hàng chục giờ đồng hồ.
Nhưng các em không hề than vãn. Dạ.
Với các em, việc tắm mưa đã trở thành thói quen.
Các em đùa nhau, tắm mưa còn dễ thở hơn tắm hóa chất.
Như cách Nguyễn Xuân Hoàng, một trong năm thành viên trên chuyến xe đặc biệt san sẻ.
Tụi em vô phun khu đó là F0 rất là nhiều.
Thì tình cờ tụi em đi ngang qua cái nhà đó thì gặp được hai bé.
Lúc tụi em vừa đi ngang qua thì hai bé mới chạy xuống.
Ngay cửa là hai bé vẫy tay chào, rồi sau đó rồi nhờ mẹ bé ra chụp.
Xong rồi hai bé làm hành động là hình ảnh trái tim rồi cười.
Khi bức ảnh được chia sẻ, nhiều ý kiến chỉ trích, bàn luận đã được đưa ra.
Khiến nhiều người đã có cái nhìn sai lệch về hành động của các em.
Khi đại dịch Covid-19 vẫn đang có những diễn biến vô cùng phức tạp.
Hàng vạn người vẫn đang gồng mình trong một cuộc chiến chưa có tiền lệ.
Hãy thôi phán xét khi chưa kiểm chứng.
Dạ thì anh em cũng có nghe mấy câu đó thì anh em cũng cố gắng vượt qua.
Khuyên nhủ là thôi anh em mình cứ cố gắng vì cái công việc chung của đất nước.
Của Sài Gòn là ráng dập hết dịch trước đi rồi tính gì tính.
Nếu như mà cái tấm như mà anh em vừa thấy á.
Thì tụi em cũng sẽ gọi là.
Những cơn mưa chợt.
Hơn Tại vì tụi em cũng dầm nhiều cơn mưa rồi.
Câu xúc cảm thì tụi em là có nhiều cảm xúc khó tả lắm.
Còn mong muốn tụi em thì mong người dân là chấp hành chỉ thị tốt.
Với lại để cho đất nước mau khỏe, Sài Gòn khỏe, Sài Gòn vui.
Để thấy đôi lúc im lặng cũng là một cách để thể hiện yêu nước.
Nếu bạn chưa thể làm gì khác.